Và các bạn, bây giờ là thời lượng của bản tin 113 online phát sóng trên truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về việc bắt giữ đối tượng Đào Văn Hùng, sinh năm 1986, hung thủ sát hại dã man hai bé gái tại xã Khai Thái, huyện Phúc Thọ, Hà Nội. Ngay lúc này, phóng viên Thúy Hiền.

Công an huyện Ba Tơ cho biết đang điều tra vụ một phụ nữ tử vong nghi do bị đánh chết.
Vào ngày 21 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Tơ nhận thông tin bà Phạm Thị Hương, 58 tuổi, ở thôn Vẩy Ốc, xã Ba Khâm, huyện Ba Tơ, bị chết không rõ nguyên nhân.
Trên người nạn nhân có một số vết thương tích.
Công an huyện Ba Tơ phối hợp với công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có mặt tổ chức khám nghiệm hiện trường, tử thi, điều tra vụ việc.
Bước đầu xác định.
Đây là vụ án mạng, nạn nhân bị nhiều người đánh dẫn đến tử vong.
Bà Phạm Thị Hương thường làm nương làm rẫy ở thôn Nước Giáp và ngủ lại nhà cháu ruột Phạm Thị Anh tại đây.
Thời gian qua, nhiều người dân trong thôn Nước Giáp có mâu thuẫn nghi kỵ với bà Hương.
Vào ngày 20 tháng 11, bà Hương đi uống rượu với một số người trong thôn.
Sáng ngày hôm sau, khi người nhà đi tìm thì phát hiện bà Hương bên lề đường đã tử vong, trên người có nhiều vết thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Và ngay lúc này chúng tôi đã kết nối lại được với phóng viên Thúy Hiền.
Alo, xin chào phóng viên Thúy Hiền ạ.
Dạ vâng, xin chào biên tập viên Viu Anh.
Vâng, thưa chị có thể cho biết thêm một số thông tin ban đầu về vụ án hung thủ sát hại hai bé gái tại xã Khai Thái, huyện Phúc Thọ, Hà Nội ạ.
Dạ vâng, như truyền hình công an đã đưa tin vào ngày hôm qua thì vụ việc bắt đầu từ sự việc là đối tượng là Đào Văn Hùng, sinh năm 1986, trú tại thôn Vĩnh Trung, xã Khai Thái, huyện Phú Xuyên. Thì vào trưa ngày 19 tháng 11 vừa qua.
thì vụ việc bắt đầu từ sự việc là đối tượng là đào văn hùng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Phú Xuyên đã triển khai lực lượng xuống hiện trường và Hùng vẫn tiếp tục dùng dao tự chế để cố thủ tại căn nhà của hắn và có hành vi chống đối quyết liệt và phải mất.
Thời gian rất lâu, đến 4 giờ sáng của ngày 20 tháng 11 thì lợi dụng đối tượng sơ hở và đã có dấu hiệu mệt mỏi thì lực lượng công an huyện Phú Xuyên mới có thể ập vào và bắt được đối tượng. Và khi bắt đối tượng đưa về trụ sở công an huyện Phú Xuyên.
Thì tại đây thì Hùng đã thừa nhận cái hành vi là trước đó đã có hành vi sát hại hai bé gái vào tháng 5 năm 2016. Vâng thưa chị, được biết là ngày hôm nay thì Công an thành phố Hà Nội mới chính thức cung cấp thông tin về.
Vụ việc và chị có thể cho khán giả biết rõ hơn về hành vi gây án của đối tượng trong vụ án này ạ.
Dạ vâng, trong sáng nay thì Công an Hà Nội đã chính thức có thông tin chi tiết về vụ việc này.
Cũng như là cung cấp hình ảnh của đối tượng và chúng tôi đã chuyển về cho trường quay.
Còn hành vi gây án của đối tượng là có diễn biến vào cái thời điểm mà theo đối tượng khai báo, khai nhận.
Thì ngày 14 tháng 5 thì khi phát hiện hai cháu là Tạ Thu Trang sinh năm 2006 và cháu Nguyễn Thị Trang sinh năm 2007.
Thì hai cháu có xin phép bố mẹ đi sang nhà bà ngoại của một cháu để chơi.
Và khi lúc này thì Hùng ở nhà cùng ngõ và phát hiện hai cháu đi qua ngõ nhà mình.
Hùng đã bắt hai cháu vào trong nhà.
Đầu tiên là đối tượng dùng gạch đập hai cháu ngất.
Sau đó thì đối tượng đưa hai cháu vào trong nhà, đặt lên giường.
Thì sau đó thì các cháu vẫn tiếp tục kêu cứu.
Thì Hùng tiếp tục là dùng búa để ở dưới gầm giường và đập.
Sát hại hai cháu đến chết.
các cháu đến chết
Ngay sau đó thì Hùng tự chôn hai cháu ở trong khu vườn chuối của gia đình.
Đào hai hố và chôn hai cháu tại trong chính khu vườn của nhà của gia đình.
Sau đó tang vật, những cái tang vật liên quan, các vật chứng liên quan vụ án.
Thì đối tượng vứt ở quanh khu vườn.
Bước đầu đối tượng đã khai nhận như vậy.
Và hiện nay cơ quan đang làm rõ về cái tâm lý của đối tượng có bình thường hay không.
Bởi vì trong gia đình thì anh trai của đối tượng cũng làm có biểu hiện bị tâm thần.
Vụ việc này thì Công an Hà Nội vẫn đang tiếp tục điều tra và xử lý.
Cũng ngay trong ngày hôm nay thì chính quyền huyện và xã cũng đã có đến gia đình hai nạn nhân.
Thăm hỏi và động viên chia buồn cùng gia đình các cháu.
Còn bây giờ chúng tôi xin trở lại trường quay với biên tập viên Vi Oanh.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà phóng viên Thúy Hiền vừa chuyển về cho chúng tôi.
Và những thông tin tiếp theo về vụ án chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Thông tin tiếp theo tại Đắk Lắk, với tội danh giết người cướp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Hoàng, trú tại thôn Nghĩa Tân, huyện Krông Pắc.
Đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên án 17 năm tù giam.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn với bà Trần Thị Kim Xanh, chú cùng thôn.
Hoàng đã nảy sinh ý định trả thù.
Vào ngày 29 tháng 4 năm 2016, Hoàng đã lẻn vào nhà bà Xanh, hành hung, bóp cổ.
Khiến nạn nhân bất tỉnh rồi cướp đi hai nhẫn vàng, một sợi dây chuyền nạn nhân mang trên người.
Đến trưa cùng ngày, con gái bà Xanh đi học về, phát hiện vụ việc đã đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Trong tình trạng co giật.
5 tháng sau, ngày 28 tháng 9 năm 2016, nạn nhân tử vong, nguyên nhân do chết não.
Căn cứ vào những nguyên nhân trước đó và diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Ngọc Hoàng 14 năm tù giam về tội giết người, 3 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Tổng mức án là 17 năm tù giam, đồng thời buộc.
Bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại trên 188 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày gần đây, mạng xã hội xuất hiện đoạn video với tiêu đề là.
Thanh niên giả làm IS đánh bom khiến người dân thành phố Hà Nội sợ phát khiếp.
Đoạn hình ảnh này thể hiện một nam thanh niên mặc áo choàng trắng, trùm khăn kín đầu.
Bịt mặt, ôm một vật giống như là thuốc nổ và quăng vào chỗ đông người, nơi công cộng.
Nhiều nạn nhân của trò đùa này đã hoảng sợ và bỏ chạy tán loạn trên đường.
Còn có người vứt cả xe, bỏ chạy vì ý nghĩ đó là thuốc nổ thật.
Vụ việc này ngay lập tức đã bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an thành phố Hà Nội vào cuộc điều tra, triệu tập nhóm thanh niên thực hiện và phát tán.
Đoạn hình ảnh nêu trên để làm rõ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.

Thanh niên giả làm IS đánh bom khiến người dân thành phố Hà Nội sợ phát khiếp đã gây xôn xao dư luận.
Trong clip, nhiều nạn nhân của trò đùa này đã hoảng sợ bỏ chạy tán loạn trên đường.
Thậm chí nhiều người hốt hoảng lao thẳng ra đường đầy xe cộ.
Nhận định đây là vụ việc nghiêm trọng gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan chức năng đã vào cuộc xác minh làm rõ.
Cơ quan chức năng cho biết.
Cầm đầu nhóm thanh niên thực hiện clip này là Nguyễn Thành Nam.
Cùng các đối tượng Vương Sơn Lâm, Đào Khôi Nguyên, Vũ Minh Thắng và Bùi Quang Minh.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, năm hai nghìn.
Nam lập nhóm Monster NTN gồm 4 thành viên.
Chuyên dựng các clip trò đùa đường phố để tải lên mạng xã hội kiếm tiền quảng cáo.
Trong hai ngày 31 tháng 10 và ngày 1 tháng 11.
Nhóm của Nam đã thực hiện 11 cảnh quay để dựng clip đốt bom kiểu khủng bố, dọa người đi đường.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ việc đầu tiên liên quan đến các thông tin đăng tải sai lệch trên mạng xã hội.
Được cơ quan chức năng xử lý thời gian qua.
Rõ ràng ý thức xây dựng mạng xã hội lành mạnh vẫn còn chưa được thực hiện.
Việc lợi dụng mạng xã hội để đăng tải các thông tin sai lệch.
Clip nội dung không lành mạnh đã làm ảnh hưởng xấu đến xã hội, gây mất an ninh trật tự.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra vào khoảng 19 h ngày hôm qua 21 tháng 11.
Tại cửa hàng bán đồ thờ phong thủy Hiếu Hỉ Vàng Mã Sáng Loan.
Đường Chu Văn Thịnh, tổ 3, phường Tô Hiệu, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Ngay sau khi xảy ra đám cháy, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Sơn La và công an thành phố Sơn La đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Kịp thời xử lý đám cháy, tránh ngọn lửa lây lan sang các căn hộ gần kề.
Cửa hàng có thiết kế kín, lực lượng phòng cháy chữa cháy rất khó tiếp cận bên trong.
Do đó phải mất gần 40 phút đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Người dân có mặt tại hiện trường cho biết, sau một tiếng nổ lớn thì ngọn lửa đã bùng cháy từ phía cửa hàng.
Trong cửa hàng toàn những đồ vật dễ bén lửa, do đó ngọn lửa bùng phát lớn.
Rất may, những người có mặt tại cửa hàng đã kịp thoát thân ra ngoài.
Nhưng toàn bộ vật dụng bên trong đã bị hư hỏng nặng, một số bị cháy rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy vẫn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bằng thủ đoạn giả vờ đánh rơi tờ tiền gói vàng giả bên trong.
Hai đối tượng là Đào Công Nông và Lê Phú Trương lừa đảo được những người phụ nữ đi đường cả tin để chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 9 tháng 11 năm 2016, hai đối tượng điều khiển xe mô tô đến huyện Bến Lức.
Phát hiện chị Đinh Thị Thêm đang điều khiển xe mô tô, trên tay đeo nhẫn vàng.
Trương điều khiển xe máy cố ý làm rơi tờ tiền 1.000 đồng gói hòn đá bên trong.
Cùng lúc này, Nông điều khiển xe áp sát chị Thêm, nói vừa nhặt được tờ tiền 1.000 đồng.
Bên trong có một thẻ vàng.
Rủ chị Thêm chia đôi số vàng nhặt được.
Sau đó, Nông đưa thẻ kim loại màu vàng cho chị Thêm cất giữ và hẹn tối gặp nhau để bán vàng chia tiền tiêu xài.
Và chị Thêm phải đưa tiền cùng một nhẫn vàng là 24K đưa cho hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận trước đó cũng đã lừa một người phụ nữ tại ngã ba Trung Lương thuộc địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức thông báo ai là nạn nhân của vụ lừa đảo trên.
liên hệ với điều tra viên võ văn hết qua số điện thoại chín mươi chín bảy trăm sáu mươi chín bảy nghìn chín trăm bảy mươi chín
Để được giải quyết.
Giả danh cán bộ nhà nước đi lừa đảo các gia đình chính sách, đối tượng Nguyễn Thị Thinh.
Sinh năm 1989, trú tại tỉnh Quảng Nam, đã bị quần chúng nhân dân phát hiện bắt giữ.
Giao cho cơ quan công an. Vụ việc cũng là lời cảnh báo cho nhiều gia đình.
Tại các miền quê vì nhẹ dạ cả tin mà trở thành nạn nhân của đối tượng phạm tội.
Gia đình bà Trương Thị Lưu sinh năm 1950 ở thôn Khê Xuân, xã Tịnh Khê.
Thành phố Quảng Ngãi, là gia đình thuộc.
Diện thân nhân liệt sĩ. Bản thân bà Lưu có chồng là thương binh hạng ba.
Vào khoảng 11 giờ ngày 21 tháng 11, có một người phụ nữ đến giới thiệu là cán bộ của Ủy ban nhân dân xã Tịnh Khê.
Thành phố Quảng Ngãi. Người này thông báo cho gia đình bà Lưu là sắp được nhà nước ủng hộ xây dựng.
Nhà tình nghĩa 200 triệu đồng, tiền ủng hộ đã có. Nhưng để xây nhà mới, gia đình bà Lưu phải bỏ.
Thêm vào 50 triệu đồng mới đủ. Sau đó, vị cán bộ này lợi dụng sơ hở lấy trộm của bà Liêu 7 chỉ vàng.
Và một vòng vàng.
Ông chú á thì ở nhà, còn nó biểu thím ấy, thì ra mua mời cho nước sáu cho nước phón, mời lon coca về đây cho ông Tổ qua uống.
Rồi chụp hình, chế nước trà đồ luôn. Cô mới hỏi ông thình thình thôi. Cô mới về bân phân, cô mới về tới đây cái nó kêu để tôi qua tôi kêu ông Tổ.
Cô mới nói vậy chứ thằng Tổ nó làm ở xã ở thôn thì để nó qua. Cô mới vô, cô mới để mấy chân nước khoáng.
Chỗ đây.
Cô vô trong nhà thì nó lục, cô để hai thùng đồ bây giờ cũng còn đó, hai thùng đồ cô gói trong cái đây cái nó lục, nó lấy mất.
Sau khi biết bị trộm, bà Lưu hô hoán, người dân địa phương điều khiển xe máy rượt đuổi bắt giữ được đối tượng, thu lại toàn bộ số vàng trả lại cho bà Lưu.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Thị Thịnh, sinh năm 1989, trú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, không phải là cán bộ của Ủy ban nhân dân xã Tịnh Khê, là đối tượng sống không nghề nghiệp, đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an tp Quảng Ngãi, Thịnh đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
chào quý vị và các bạn
Chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh miền Bắc sẽ chưa có nhiều chuyển biến.
Trong ngày hôm nay, trời có mây thay đổi, không mưa và nền nhiệt độ còn cao.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ vào ngày mai trời nhiều mây.
Từ chiều tối và đêm có mưa rải rác tập trung ở phía đông nam khu vực nên nhiệt độ giảm dần.
Sang đến ngày 24 và ngày 25 trời chuyển lạnh với mức nhiệt độ từ 20 đến 23 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ ngày mai sẽ đón nhận một đợt gió mùa đông bắc mới.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ chiều ngày 23 tháng 11 sẽ có mưa rải rác.
Và từ đêm ngày 23 sang đến ngày 24.
Trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ, vùng núi thấp hơn từ 1 đến 2 độ.
Sau đó sang đến ngày 25, khi nằm sâu trong khối không khí lạnh lục địa khô, trời khô ráo và tiếp tục rét.
Nhưng chiều sẽ hưởng nắng, cùng nhiệt độ lúc này tăng lên mức là 18 hai mươi một độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ tối và đêm ngày 23.
Đới gió đông bắc mạnh kết hợp với điều kiện địa hình sẽ mang mưa rông với lượng khá.
Quay trở lại tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh.
Sau đó thì vùng mưa lan dần xuống phía nam của khu vực trong ngày 24 và ngày 25.
Với nhiều nơi từ Nghệ An cho đến Huế có lượng mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm dần.
Từ ngày thứ tư, Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời cũng chuyển rét.
Với nhiệt độ trong ngày chỉ khoảng là từ 19 cho đến 21 độ.
Trong khi đó từ Quảng Bình đến Huế, thời tiết sẽ lạnh hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày 23 mây.
Thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Đến ngày 24 và ngày 25, phía Bắc nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Phía Nam mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày tới.
Mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày từ 28 đến 31 độ.
Về đêm, nhiệt độ giảm xuống còn 20 đến 23 độ.
Thời tiết ổn định và thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Dãnh áp thấp xích đạo có xu hướng dịch chuyển sâu xuống phía Nam.
Sẽ không còn tác động đến thời tiết của khu vực Nam Bộ.
Dự báo trong 3 ngày tới, các tỉnh thành phía Nam sẽ mây thay đổi.
Mưa ít xảy ra, có chăng chỉ một vài nơi trong khoảng tối muộn đến đêm.
Nên nhiệt độ trong ngày tăng nhẹ trong ngày mai.
Sau đó thì ổn định trở lại với tiết trời mát mẻ về đêm và sáng.
Trưa chiều có nắng, nhiệt độ tăng lên mức là 30 ba mươi ba độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin 113 online trưa nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.